Tỉnh Sóc Trăng sống đan xen với nhau và có truyền thống yêu nước, đoàn kết trong đấu tranh chống giặc ngoại xâm, chung sức vượt qua khó khăn, thử thách, lao động sáng tạo, đóng góp tích cực trong xây dựng và phát triển quê hương.
Từ khi tỉnh Sóc Trăng được tái lập đến nay, các cấp các ngành trong tỉnh đã tập trung mọi nguồn lực để đầu tư phát triển kinh tế xã hội.
Theo đó, các cấp ủy đảng luôn quan tâm xây dựng, đào tạo và sử dụng đội ngũ cán bộ từ đồng bào dân tộc Khmer.
Đây còn là giải pháp đột phá nhằm đưa chủ trương nghị quyết của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước đến với đồng bào dân tộc đạt hiệu quả cao nhất.
tại đại hội đảng bộ tỉnh sóc trăng nhiệm kỳ năm hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tỷ lệ đại biểu từ đồng bào dân tộc Khmer tham gia ban chấp hành.
Các cấp được đặc biệt quan tâm.
Nhiều cán bộ người dân tộc đã tham gia ở các vị trí lãnh đạo chủ chốt của tỉnh.
Và lãnh đạo quản lý ở hầu hết các cơ quan trên địa bàn tỉnh.
Nhất là các chức danh quan trọng trong cấp ủy, chính quyền, đoàn thể địa phương.
Từng bước phát triển cả về số lượng và chất lượng.
Đây còn được xem là một nhiệm vụ trọng tâm mang tính đột phá.
Trong việc xây dựng kiện toàn đội ngũ cán bộ công chức ở cơ sở.
Có đủ trình độ năng lực và phẩm chất đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.

Dân tộc Khmer thì chiếm là 4.983 người. Còn về cán bộ chủ chốt là người dân tộc á, thì tham gia thế này, đối với cấp tỉnh á, thì có 3 trên 9 đồng chí thì chiếm tỷ lệ là.
Đối cấp huyện thì có là 12 trên 103 đồng chí, chiếm tỷ lệ là 11,65%.
Và cấp xã đó thì là 70 trên là 535 đồng chí, chiếm tỷ lệ là 13,81%.
Theo đó, kế hoạch đào tạo, bồi dưỡng, sắp xếp, bố trí cán bộ, công chức viên chức người Khmer.
Được quan tâm thực hiện tốt, chính sách đào tạo nguồn nhân lực không mang tính trước mắt.
Mà còn thể hiện tính lâu dài.
Bằng những chính sách đào tạo cụ thể như đầu tư xây dựng mới các trường dân tộc nội trú.
Trường Bổ túc Văn hóa Trung cấp Pali Nam Bộ. Từ đó con em đồng bào Khmer đến trường ngày càng đông.
Và học đến các cấp cao đẳng đại học.
Đặc biệt có nhiều con em là cán bộ chủ chốt trong các cấp ủy đảng, là thầy giáo, cô giáo, bác sĩ, v.v.
Đến nay, nhiều cán bộ công chức ở cơ sở đã phát huy tốt năng lực, tận tình hướng dẫn đồng bào.
Các dân tộc giảm nghèo, nâng cao chất lượng đời sống vật chất và tinh thần.
Cho triển khai đề án là đào tạo cán bộ công tác vùng dân tộc phải học tiếng dân tộc.
Để làm sao mà cái công tác tuyên truyền vận động trong đồng bào để tốt hơn.
Lắng nghe tâm tư nguyện vọng của bà con, rồi qua đó thì xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Ở trên địa bàn khu dân cư và nhất là ở vùng đông đồng bào dân tộc.
Ngày càng rất là bền vững, rất là tốt.
Hiện nay tỉnh Sóc Trăng còn tập trung xây dựng tổ chức bộ máy và đội ngũ cán bộ.
Làm công tác dân vận, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Trong vùng đồng bào dân tộc, nâng cao chất lượng và hiệu quả công tác phát triển đảng.
Trong vùng đồng bào dân tộc. Củng cố phát huy vai trò của Hội đoàn kết sư sãi yêu nước các cấp.
Xây dựng đội ngũ lực lượng cốt cán có uy tín làm hạt nhân trong công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Thông qua các cái cuộc vận động, các phong trào thi đua yêu nước của Mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể chính trị xã hội trên địa bàn tỉnh.
Phải nói là đồng bào rất là tham gia tích cực vào cái việc chăm lo phát triển kinh tế gia đình.
Rồi tham gia chăm lo vào cái cộng đồng khu dân cư của mình.
Đặc biệt là đóng góp cái xây dựng về cái nông thôn mới.
Thí dụ là.
Có cái hiến đất để xây trường học, hiến đất để làm đường giao thông nông thôn.
Vân vân thì phải nói là cái này là trong vùng đồng bào dân tộc nhiều bà con.
Thì cũng có rất là tích cực tham gia vào cái này.
Trong nhiều năm qua, một thực tế cho thấy Hội Đoàn kết Sư sãi yêu nước tỉnh Sóc Trăng.
Đã có nhiều đóng góp thiết thực, tích cực vào sự ổn định về phát triển kinh tế xã hội.
Giữ gìn an ninh trật tự vùng đồng bào dân tộc Khmer.
Các vị trụ trì chùa thường xuyên tuyên truyền chủ trương của đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Với nhiều hình thức và phương pháp phù hợp đến các vị sư sãi và Phật tử.
Từ đó đã nâng cao được hiệu quả của việc xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc ở địa phương.
Và đồng lòng chung tay xây dựng nông thôn mới.
Các vị trụ trì và các cha đó trong chùa đó thì phổ biến của chủ trương.
Đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước tới đồng bào.
Phật tử ở trong chùa.
Một phần nữa thì cổ động cái Phật tử đó để xây dựng nông thôn mới như nhà tình thương.
Nhà tình nghĩa mà cái giúp đỡ các em nghèo để có giờ học hành được đến nơi đến chốn.
Đến nay, cán bộ chủ chốt là người Khmer ở các cấp đã phát huy được sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vì thông qua nội dung tuyên truyền bằng chính tiếng nói chữ viết của người dân tộc.
Nên họ dễ hiểu hơn về chính sách của Đảng và nhà nước.
Đồng thời đồng bào được hưởng thụ đầy đủ các chính sách.
Và họ xem đây là chính sách đúng đắn, phù hợp với tâm tư nguyện vọng của đồng bào dân tộc.
Nếu mà gặp cán bộ người Khmer tiếp xúc với tụi tôi thì rất là mừng.
Và hai nữa coi như là dễ để mà tiếp thu rồi truyền đạt qua lại.
Rồi tụi tôi thì về tiếng Việt thì tụi tôi hiểu không mấy gì hết.
Tiếp thu không được nhiều. Đó, thành thử ra mới nó hơi khó chút.
Rồi nếu mà người Khmer thì mình biết nhiều, rồi chủ trương chính sách, đường lối của nhà nước đó.
Thì cái người Khmer người ta hướng dẫn cho mình sẽ hiểu biết nhiều hơn.
Bên cạnh đó, những người có uy tín cũng ngày càng gắn bó hơn với cấp ủy, chính quyền, đoàn thể địa phương.
Để tuyên truyền giúp đồng bào dân tộc Khmer hiểu rõ hơn về chính sách.
Dân tộc của Đảng, Nhà nước. Thông qua bằng những chương trình cụ thể thiết thực như hỗ trợ nước sinh hoạt.
Cho đồng bào dân tộc thiểu số nghèo, đời sống khó khăn, phát huy tối đa chính sách đặc thù hỗ trợ phát triển.
Kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số, chính sách về giải quyết đất ở, đất sản xuất, giải quyết việc làm.
Chính sách đối với người có uy tín, đề án bảo tồn và phát triển các nghề, làng nghề truyền thống.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số bằng những mô hình hay thiết thực, cách làm sáng tạo.
Và sự tâm đắc của đồng bào dân tộc được củng cố và phát huy tình đoàn kết dân tộc tại địa phương.
Để cùng nhau xây dựng quê hương. Chúng tôi cũng đã xây dựng được là 209 cái công.
Trình đường giao thông là 7 cái công trình thủy lợi cũng như là 28 cái nhà sinh hoạt cộng đồng để là phục vụ tốt cho cái vùng đồng bào dân tộc. Thì song song đó chúng tôi cũng tập trung triển khai các cái chương trình như là cái hỗ trợ sản xuất, rồi đa dạng hóa sinh kế cũng như là cái nhân rộng mô hình nhóm nghèo ở trong đồng bào dân tộc Khmer. Hiện nay có nhiều cái mô hình có hiệu quả như là mô hình nuôi bò, mô hình nuôi dê, mô hình là cái trồng cây ăn trái, mô hình là sản xuất thủy sản, vân vân. Trong thời gian qua, công tác xây dựng hệ thống chính trị ở cơ sở vùng có đông đồng bào Khmer.
Của tỉnh Sóc Trăng đã thật sự tạo được nhiều chuyển biến tích cực.
Từ đó Sóc Trăng tiếp tục tăng cường vai trò lãnh đạo của các cấp ủy.
Quan tâm xây dựng, củng cố, kiện toàn, nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị.
Chú trọng xây dựng đội ngũ cán bộ là người dân tộc có chất lượng, bảo đảm tỷ lệ cơ cấu hợp lý.
Bảo đảm tỷ lệ cán bộ Khmer được quy hoạch tham gia cấp ủy các cấp nhiệm kỳ 2021-2025.
Cao hơn so với các nhiệm kỳ trước.
Tỉnh ủy cũng rất quan tâm chỉ đạo thực hiện tốt các khâu trong công tác cán bộ.
Nhất là công tác quy hoạch, bố trí cán bộ người dân tộc thiểu số.
Đồng thời cũng xây dựng cái đội ngũ cán bộ người dân tộc thiểu số tỉnh đáp ứng tốt yêu cầu trong tình hình mới.
Góp phần chuẩn bị cái nguồn nhân sự cho cái đại hội Đảng bộ các cấp của tỉnh nhiệm kỳ.
Trong thời gian tới, Đảng bộ tỉnh Sóc Trăng sẽ tập trung xây dựng đảng ở vùng đồng bào dân tộc.
Thật sự trong sạch vững mạnh, đồng thời không ngừng củng cố xây dựng.
Và phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Và chính họ là hạt nhân lãnh đạo chỉ đạo đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến.
Nâng cao nhận thức của nhân dân về các chủ trương nghị quyết của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đối với công tác xây dựng và phát triển đất nước trong giai đoạn hiện nay.